Qua công tác nắm tình hình, công an phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vừa kiểm tra và phát hiện bắt giữ đối tượng Setko Dmitry, sinh năm 1988, quốc tịch Nga.
Đang có hành vi trồng, sản xuất và tàng trữ trái phép cây cần sa tại một căn nhà trên địa bàn.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều cây cần sa tươi kích thước cao.
Khoảng từ 1 đến 2 mét, được trồng và chăm sóc rất tinh vi ngay trong phòng ngủ.
Có lắp hệ thống tưới tiêu, đèn điện chiếu sáng và điều hòa nhiệt độ trong quá trình nuôi dưỡng để cây phát triển.
Ngoài ra thu giữ thêm 3 kg cần sa khô đã được bào chế thành phẩm và nhiều tăng vật liên quan.
Đến hoạt động trồng và sản xuất cây cần sa. Đối tượng khai nhận cách đây khoảng 2 tháng.
Đã mua hạt giống cần sa, phân bón hóa chất, các dụng cụ để bào chế cần sa trên mạng xã hội.
Rồi mang về trồng và sản xuất ngay tại nhà ở thuê.
Việc trồng và bào chế cây cần sa, đối tượng đã có kinh nghiệm từ trước khi qua Việt Nam.
Số cần sa này đối tượng dùng để chia cho những bạn đồng hương đang sinh sống trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Hiện công an phường Hàm Tiến đang hoàn tất các thủ tục ban đầu.
Bàn giao đối tượng và tan vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Thụ lý theo đúng quy định của pháp luật.